Hàng loạt tiệm vàng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã rất lo lắng khi phát hiện vàng mua của các khách là vàng giả, được mạ vàng hết sức tinh vi.
Mặc dù các chủ tiệm vàng này đã kiểm tra thủ công, tuy nhiên không dễ gì để có thể phát hiện được.
Nhiều nhất là các tiệm vàng ở xã Bình Hòa, huyện Bình Sơn bị một số đối tượng lừa bán vàng giả.
Lực lượng công an điều tra, thông báo cho các cơ sở kinh doanh vàng bạc phòng ngừa và nếu phát hiện thì phối hợp bắt giữ.
Căn cứ vào thủ đoạn, hình ảnh trích xuất từ camera, công an huyện Bình Sơn bắt cặp tình nhân Nguyễn Hữu Nghĩa, 36 tuổi.
Ở thôn Diên Lộc, xã Bình Tân, huyện Bình Sơn và Nguyễn Thị Kim Nga, 38 tuổi, ở xã Mường Hong, huyện Đắk Glei, tỉnh Kon Tum.
Các đối tượng khai nhận lừa bán vàng giả cho 10 tiệm vàng với tổng số vàng trên 10 lượng.
Thủ đoạn thường dùng của các đối tượng là sử dụng vàng giả, mạ vàng thật, có đóng logo số các hiệu vàng uy tín. Vàng.
Giả được làm tinh vi nên các chủ vàng không phát hiện.